Các em được hỗ trợ các công cụ để học tập như đài, máy chiếu và có cả tương tác nhóm.
Nhưng mỗi tuần các em cũng chỉ được học hai tiết tiếng Anh theo quy định.
Với thời gian này là quá ít ỏi để tạo ra một môi trường nói tiếng Anh cho học sinh tương tác, thực hành tiếng.
Việc học tiếng Anh thì ngay từ những cái cấp ở dưới thì cái nền tảng nó hơi của em hơi yếu do là cái chương trình cũ, em học chương trình cũ mà lên đây học chương trình mới, cho nên là nền tảng tiếng Anh của em ở cấp dưới rất là yếu.
Tiếp đến là những cái về ví dụ như là những cái nguồn thông tin em học về tiếng Anh thì rất là khá là ít.
Bởi vì là không phải là ai cũng có những cái thông tin như kiểu là smartphone hay là mạng xã.
Tuy nhiên, theo yêu cầu của chương trình mới, giáo viên tiếng Anh phải đạt trình độ ngoại ngữ C1 trở lên và phương pháp dạy tăng khả năng tương tác với học sinh nhiều hơn.
Mong muốn thì là vậy, nhưng thực hiện thì còn phải nhìn vào thực tế.
Các tiết dạy bình thường thì tôi vẫn rất là muốn nâng cao kỹ năng giao tiếp, tức là vẫn như tôi vừa nói là làm rất nhiều hoạt động để cho các bạn có thể nâng cao kỹ năng nghe và nói.
Nhưng thực tế lúc đến lớp 12, khi chuyển sang giai đoạn ôn tập để mà có thể thi được, làm được bài thi của bộ.
Thì rõ ràng là bởi vì nó không có listening, không có speaking, nên rõ ràng học sinh nó sẽ lơ là cái vấn đề đó để nó tập trung vào việc làm đề.
Vấn đề điểm vẫn là vấn đề mấu chốt để có thể đỗ được học đại học hay không.
Giáo viên của trường tôi thì là các cô rất là tích cực học, thế rồi là tập huấn để bồi dưỡng, để mà nâng cao, để mà đáp ứng được.
Các cái đơn vị tổ chức cũng như là cấp có thẩm quyền ấy thì cũng có tổ chức rồi, thế nhưng mà nó lại không thường xuyên, không nhiều.
Cho nên anh em muốn tiếp tục ôn, tiếp tục học, tiếp tục thi để có được cái trình độ đủ tiêu chuẩn thì cũng không có điều kiện.
Mục đích cuối cùng của việc học tiếng Anh vẫn là để nói, để giao tiếp với người nước ngoài.
Tuy nhiên ở Việt Nam.
Thường thì cách thi định hình cách học tập.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông, môn tiếng Anh thi theo hình thức trắc nghiệm, chưa có kiểm tra kỹ năng nghe và nói.
Bởi vậy, để tránh học sinh chỉ học bộ môn này để thi qua tốt nghiệp.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cần thay đổi cách ra đề thi để phù hợp với mục đích của việc học tiếng Anh.
Trong khi việc dạy và học tiếng Anh tại các trường phổ thông.
Cần có thêm giải pháp để thay đổi mạnh mẽ và hiệu quả hơn.
Thì một điều đáng mừng là tại các địa phương phát triển dịch vụ du lịch.
Người dân đã ý thức được tầm quan trọng của việc học ngoại ngữ.
Giúp họ có được việc làm, thay đổi cuộc sống.
Và đó chính là động lực mạnh mẽ khiến họ tìm ra những cách học thiết thực, bình dân mà vô cùng hiệu quả.
Đúng 3 giờ chiều ngày thứ ba và thứ năm mỗi tuần.
Chiếc bè cá trên sông Hậu của ông Lý Văn Bon trở thành lớp học tiếng Anh đặc biệt.
Những lớp học ngoại ngữ tự phát vì cộng đồng dù còn nhiều hạn chế.
Song đã góp phần lan tỏa được phong trào học ngoại ngữ cho mọi đối tượng người dân.
Đặc biệt ở những vùng khó khăn, vùng sâu, vùng xa.
Đây chính là cơ sở để thực hiện mục tiêu hướng tới một xã hội học tập.
Tạo cơ hội và điều kiện cho mọi công dân được học tập suốt đời.
Theo tinh thần của nghị quyết Trung ương.
Xin mời quý vị cùng chúng tôi đến thăm lớp học tiếng Anh miễn phí.
Của chàng thanh niên Ca Siêm Lo Minh ở xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm, Lâm Đồng.
Hơn 17 giờ, hội trường thôn 15 xã Lộc Thành sáng đèn.
Cũng là lúc lớp học tình thương dạy tiếng Anh miễn phí của anh Lo Minh bắt đầu.
Với số lượng 80 học sinh tham gia nên lớp học phải chia theo buổi.
Dành riêng cho mỗi cấp học sinh khác nhau.
Thì con rất hiểu và con đã nghe lời thầy và thầy giảng từng chữ từng chữ cho con. Trước khi mở lớp, anh Lò Minh phải dành nhiều ngày liền đi đến từng nhà dân trong buôn làng.
Để vận động phụ huynh cho con em tham gia học tiếng Anh miễn phí.
Ngoài tự trang bị laptop và những bài học trên mạng.
Thầy Minh còn photo sẵn những bài học tập viết, tập đọc cho các em. Tự bản thân mình lấy ra từ cái tâm huyết, những cái gì mình đã được học, đã được giảng dạy từ trên trường đại học, thì mình đã mở ra một cái lớp để tự mình biết soạn ra và những xem.
Phương pháp người ta dạy đó thì mình áp dụng cho các con em dân tộc.
Những buổi học tiếng Anh như thế này đã giúp cho các em học sinh người đồng bào Cơ Ho.
Tự tin giao tiếp bằng tiếng Anh hơn.
Hiện nay, đoàn xã Lộc Thành cũng vận động các đoàn thể hỗ trợ thêm cho lớp học tình thương.
Về điều kiện vật chất để tiếp tục duy trì lớp học.
Đồng thời vận động thêm giáo viên trong vùng tham gia giảng dạy.
Mở rộng thêm những môn học mới để bồi dưỡng kiến thức cho các em.
Truyền cảm hứng, gieo hy vọng cho trẻ em khó khăn bằng chính câu chuyện vượt lên số phận của mình.
Cũng như những kinh nghiệm tự học ngoại ngữ suốt 22 năm qua.
Với mục đích giúp các em có.
Một cuộc sống tốt đẹp hơn.
Đó chính là câu chuyện cảm động của cô giáo Lê Thị Lan Anh.
Mà chúng tôi muốn giới thiệu đến quý vị.
Như một ví dụ điển hình cho mô hình công dân học tập.
Học tập suốt đời mà Việt Nam đang hướng tới.
Ai biết rằng.
Lớp học tiếng Anh rất đỗi bình thường này.
Lại là cả một sự nỗ lực.
Cố gắng từ cô giáo Lê Thị Lan Anh.
Bị ảnh hưởng bởi chất độc da cam.
Nên cơ thể của cô bị dị tật.
Không thể đến trường như bao bạn bè cùng trang lứa.
Mạnh mẽ vượt lên số phận.
Tự học ngoại ngữ.
Rồi mở lớp dạy tiếng Anh.
Để kèm cặp cho các em học sinh ở gần nhà.
Rồi. Cho nên là mỗi khi mà tức là.
Nhiều lúc mà mình rất là sức khỏe rất là kém.
Có lúc mà tưởng chừng như là phải bỏ dở cái việc học.
Sức khỏe cũng liên tục phải, tức là nó không ổn định. Thì.
Nhưng mà khi nghĩ đến các em ấy thì mình lại cố gắng.
Mà khi được lên lớp thì cái lúc ấy cái tinh thần.

Nhưng cô luôn nỗ lực tìm ra phương pháp giảng dạy.
Giúp cho học sinh dễ hiểu, dễ nhớ.
Hai năm qua, cô đã truyền cảm hứng học tiếng Anh.
Cho nhiều thế hệ học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Những học sinh khuyết tật.
Thông qua việc dạy học miễn phí.
Khi lúc đầu em vào lớp thì em cảm thấy cô có hơi khó tính.
Nhưng mà sau một thời gian thì em cảm thấy là cô.
Rất là hiền lành.
Và giảng dễ hiểu.
Ở trong.
4 năm học vừa qua thì em đã học được từ cô.
Một cái nghị lực sống rất dồi dào.
Tuy là cô không có một cơ thể bình thường như bao người khác.
Nhưng mà không vì chuyện đó mà cô lại tự ti.
Mà thay vì đó cô đã cố gắng rèn luyện niềm đam mê của cô.
Để cô trở thành một cô giáo dạy tiếng Anh tương lai.
Bao nhiêu học trò yêu mến.
Suốt nhiều năm tháng qua.
hình ảnh cô giáo bè của cô là một cô giáo tương lai
Nhỏ làm những công việc bé nhỏ.
Đã lan tỏa nguồn cảm hứng tích cực cho cộng đồng.
Câu chuyện của cô giáo đã truyền cho các em học sinh.
Một năng lượng tích cực, nghị lực vươn lên.
Và sự sẻ chia trong cuộc sống.
Để mỗi công dân trở thành một công dân học tập.
Và tiếng Anh trở thành ngôn ngữ thứ hai tại Việt Nam.
Thì không thể chỉ dựa vào nỗ lực của riêng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Mà đòi hỏi cả hệ thống chính trị phải vào cuộc.
trong đó ý thức của mỗi công dân học tập và tiếng anh
cũng là một trong những yếu tố tiên quyết.
Bởi mọi biện pháp hành chính sẽ khó phát huy được hiệu quả.
Nếu người học không thay đổi nhận thức.
Để thấy được ý nghĩa quan trọng của việc học nói chung.
Và việc học ngoại ngữ nói riêng.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đường tới tương lai đã kết thúc.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.